Giá vàng hôm nay ngày 9 tháng 2, thị trường tiếp tục nóng ngay trước thời điểm ngày vía thần tài.
Với giá bán đã được đẩy lên mức cao kỷ lục hơn 63 triệu đồng trên lượng.
Giá vàng thế giới tăng giá theo sự suy giảm của đô la Mỹ và được dự báo có thể tiếp tục xu hướng tăng.
Khi có nhiều yếu tố đẩy giá đi lên.
Chốt phiên giao dịch ngày 8 tháng 2, giá vàng đồng loạt giảm mạnh tại tất cả các hệ thống cửa hàng.
Có nơi giảm đến 1,25 triệu đồng trên lượng.
Biến động mạnh nhất được ghi nhận tại tập đoàn Phú Quý khi giá vàng SJC được điều chỉnh giảm tới 1,23 triệu đồng trên lượng.
Ở chiều mua ra và 1,25 triệu đồng trên lượng ở chiều bán.
Tiếp sau đó là tại tập đoàn Doji và hệ thống PNG cùng giảm 1 triệu đồng trên lượng ở chiều bán ra.
Còn chiều mua vào giảm 1,1 triệu đồng trên lượng tại tập đoàn Doji.
Nhưng giảm ít hơn 800.000 đồng trên lượng tại hệ thống PNG.
Công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn điều chỉnh giảm giá vàng SJC 1 triệu đồng trên lượng ở chiều mua vào.
và 590 đồng trên lượng ở chiều bán ra.
Hệ thống Bảo Tín Minh Châu điều chỉnh giá vàng miếng SJC ít nhất so với các hệ thống khác.
Với mức giảm là 130.000 đồng trên lượng mua vào và 100.000 đồng trên lượng ở chiều bán ra so với phiên giao dịch sáng.
Mỗi lượng vàng SJC những ngày này đã tăng khoảng 1 triệu đồng so với trước Tết Nguyên đán.
Phá đỉnh cũ là 62,3 triệu đồng trên lượng.
Lập hồi tháng 8 năm 2020. Đỉnh điểm nhất là ngày 7 tháng 2, giá vàng SJC đã thiết lập kỷ lục mới.
Đạt 63,5 triệu đồng trên lượng, nhưng chỉ trong ngày hôm qua, ngày 8 tháng 2, đã bốc hơi ngay 1 triệu đồng.
Diễn biến bất ngờ này được cho là bất thường và tiềm ẩn nhiều rủi ro cho người mua.
Khi thị trường trong nước đang trong kỳ biến động nóng.
Ngày vía thần tài 2022, mùng 10 tháng Giêng đang đến gần.
Và ngay sau đó chỉ 6 ngày nữa là lễ tình nhân ngày 14 tháng 2.
Chuyện vàng trong nước.
Tăng giá mạnh thời điểm đầu năm, cận ngày vía thần tài không phải là chuyện lạ.
Dịp này giá vàng thường được đẩy lên rất cao, nhưng nhu cầu giao dịch của thị trường vẫn rất tốt.
Thậm chí, biết giá liên tục bị đẩy lên rất cao so với thực tế.
Người mua gần như chắc chắn lỗ tới hàng triệu đồng trên lượng.
Nhưng với nhiều người, việc mua vàng cất chữ sẽ mang đến tài lộc, sung túc cả năm.
Trên thực tế, so với dịp vía thần tài năm ngoái, giá vàng miếng đã tăng hơn 7 triệu đồng trên một lượng.
Trong khi so sánh với giá vàng thế giới, giá vàng trong nước tăng mạnh.
Thị trường thế giới lại không có biến động mạnh.
Khiến chênh lệch giữa hai thị trường lên mức kỷ lục 13,7 triệu đồng trên lượng.
Năm nay, diễn biến đã lặp lại đến ngày hôm qua ngày 8 tháng 2.
Khi giá vàng trong nước đều tăng mỗi ngày.
Nhiều người dân lo ngại rằng giá vàng sẽ lập đỉnh vào đúng ngày vía thần tài.
Nên đã xếp hàng từ sớm để mua vàng.
Khiến một số sản phẩm hot như vàng miếng hay hình linh vật hổ vàng cháy hàng.
Đến ngày hôm nay, sức.
Áp lực chốt lời tăng cao. Dựa trên tình hình thị trường.
Theo đánh giá của giới kinh doanh.
Giá vàng ngày vía thần tài có thể sẽ tiếp tục duy trì ở mức cao.
Nhưng sẽ không tăng sốc như mọi năm.
Bởi thị trường đã chạy đà khá sớm, khoảng trước 3 tháng.
Giá vàng vào ngày này được dự đoán sẽ ra động quanh mốc 63 triệu đồng trên lượng.
Khó có thể bứt phá mạnh lên tới 65 triệu đồng trên lượng như đồn đoán của thị trường.
Hiện tượng chung của nhiều năm là lượng người mua tăng đột biến.
Trước và trong ngày vía thần tài khiến giá vàng tăng mạnh.
Nhưng sau đó sẽ là giảm rất sâu.
Kết thúc phiên giao dịch chiều qua ngày 8 tháng 2.
Giá vàng SJC giao dịch tại một số đơn vị kinh doanh lớn như sau.
Công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn niêm yết giá vàng SJC ở 61,8 và 62,52 triệu đồng trên lượng.
Tập đoàn Doji hiện niêm yết giá vàng tại 61,6 và 62,5 triệu đồng trên lượng.
Tập đoàn Phú Quý niêm yết tại 61,5 và 62,2 triệu đồng trên lượng.
Hệ thống PNG.
Niêm yết tại 61,8 và 62,5 triệu đồng trên lượng.
Giá vàng SJC tại Bảo Tín Minh Châu được niêm yết tại 61,55 và 62,25 triệu đồng trên lượng.
Theo xu hướng chung của thị trường kim loại quý.
Các sản phẩm khác của thương hiệu này đều có sự điều chỉnh giá.
Giá vàng 4 số 9, thương hiệu vàng Rồng Thăng Long.
Giao dịch tại 53,26 và 54,06 triệu đồng trên lượng.
Giá vàng trang sức giao dịch tại 52,8 và 53,9 triệu đồng trên lượng.
Trên thị trường thế giới, ghi nhận của thế giới và Việt Nam.
Lúc 4 giờ 50 sáng ngày 9 tháng 2 giờ Việt Nam.
Giá vàng giao ngay trên Kitco đang tiếp tục xu hướng tăng 5,5 usd.
So với chốt phiên giao dịch liền trước lên 1825,8 đô la Mỹ trên ounce.
Tuy nhiên, giá vàng giao tháng 2 đã giảm 0,17% xuống 1818,75 đô la Mỹ trên ao.
Trong phiên giao dịch hôm qua.
Tuy nhiên, vàng trong nước hiện không có nhiều liên thông với vàng thế giới.
Diễn biến giảm trong phiên giao dịch.
Chiều hôm qua do đồng đô la Mỹ phục hồi.
Lợi suất trái phiếu kỳ hạn 10 năm của Mỹ lên cao nhất trong hơn 2 năm.
Trong khi thị trường chờ đợi báo cáo lạm phát tháng 1 của Mỹ.
Để có thêm thông tin về những tín hiệu thắt chặt tiền tệ.
Và chính sách tăng lãi suất của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ FED.
Tuy nhiên, giá vàng trên thị trường quốc tế vẫn đang củng cố đà tăng.
Trong bối cảnh nhu cầu đối với tài sản an toàn vẫn cao.
Giá dầu tăng dữ dội, leo lên mức cao nhất trong nhiều tháng qua.
Trên 93 đô la Mỹ trên thùng và đồng đô la Mỹ giảm mạnh.
Xuống mức thấp nhất trong nhiều tuần.
Bất ổn địa chính trị diễn ra ở nhiều nơi trên thế giới.
Trong đó điểm nóng Ukraine vẫn tiếp tục gia tăng căng thẳng giữa Nga và phương Tây.
Giá tiền ảo Bitcoin giảm sốc cũng hỗ trợ giá vàng tăng lên.
Trong khi đó, vàng còn được hỗ trợ bởi những bất ổn trên nhiều thị trường chứng khoán thế giới.
Chỉ số giá tiêu dùng tháng 1 của Mỹ dự kiến được công bố vào ngày mai.
Thứ năm ngày mười tháng 2, với các chuyên gia dự báo mức tăng hàng năm là 7,3.
mức cao nhất kể từ năm một nghìn chín trăm tám mươi hai
Dữ liệu lạm phát cao.
Có thể làm tăng áp lực buộc FED phải thắt chặt chính sách tiền tệ nhanh hơn.
Theo đó, tăng chi phí cơ hội của việc nắm giữ tài sản không sinh lời như vàng.
Dự báo về giá vàng, ông Huỳnh Trung Khánh.
Phó Chủ tịch Hiệp hội Kinh doanh vàng Việt Nam nhận định.
Giá vàng thế giới có thể đạt ngưỡng 2.000 đô la Mỹ trên ounce.
Và giá vàng trong nước sẽ cán mốc 65 triệu đồng trên lượng trong năm 2022.
Ông Khánh cho rằng thị trường vàng sẽ còn nhiều biến động cho đến khi đại dịch COVID-19 kết thúc.
Vì các dự báo về triển vọng.
Hay các dự báo về chỉ số đến thời điểm hiện tại mới chỉ mang tính tạm thời và tham khảo.
Chứ không phản ánh chính xác.
Với tình hình địa chính trị căng thẳng như hiện nay và lạm phát tăng cao trên toàn cầu.
Thị trường vàng sẽ có một năm với nhiều tín hiệu lạc quan.
Do đó, vàng vẫn là một kênh đầu tư đáng quan tâm trong năm 2022.
Lưu ý, các nhà đầu tư vàng nên chú ý đến dữ liệu lạm phát ngày mai.
Craig Erlam, nhà phân tích thị trường cấp cao tại OANA cho biết.
SPD đã chuyển sang lập trường bảo thủ trong những ngày tháng gần đây.
Trong bối cảnh giá cả tiếp tục leo thang.
Một báo cáo lạm phát mạnh mẽ nữa có thể làm gia tăng lo ngại và gây ra những đợt điều chỉnh trên thị trường.
Trong báo cáo thị trường mới nhất, các nhà phân tích của Wells Fargo nhận định.
Vàng có thể đi từ một trong những tài sản tồi nhất vào năm ngoái.
Thành một trong những tài sản tốt nhất vào năm 2022 khi một số trở ngại chính của nó tiêu tan.
Sau khi kết thúc năm giảm tới 3,6%, mức giảm tồi tệ nhất từ năm 2015.
Vàng đang tìm kiếm một cuộc phục hồi đột phá hướng tới mức cao kỷ lục.
Theo đó, Wells Fargo dự kiến giá vàng từ 2.000 đến 2.100 đô la Mỹ trên ao vào cuối năm nay.